Giá trị về thẩm mỹ, giá trị về văn hóa lịch sử, giá trị về kiến trúc, cảnh quan đô thị.
Đặc biệt, nếu xét về giá trị kiến trúc và giá trị thẩm mỹ.
Các công trình kiến trúc Pháp tại Việt Nam là sự kết hợp giữa kiến trúc phương Tây và kiến trúc phương Đông.
Mang lại sự mới lạ và hấp dẫn cho kiến trúc đô thị.
Tuy nhiên, sau hàng trăm năm tồn tại.
Rất nhiều công trình kiến trúc Pháp tại Việt Nam đang bị hư hỏng nặng và có nguy cơ biến mất vĩnh viễn.
Kiến trúc Pháp ở Hà Nội thì cũng đã bị mai một nhiều.
Tuy nhiên thì vẫn có cái may mắn là nó cái chữ lượng của nó vẫn còn có thể là cứu vãn được.
Bởi vì là những công trình công sở, những công trình biệt thự có giá trị.
Thì dù sao thì cũng đang được sử dụng.
Nó cũng chưa đến mức là bị thoái hóa nhiều quá.
Cho nên là nếu chúng ta có nhận thức tốt.
Thì có thể là chúng ta có thể bảo tồn được phần nào những cái di sản kiến trúc Pháp còn lại ở Hà Nội.
Số lượng biệt thự đang bị mất dần đi là điều đúng rồi.
Thậm chí nó bị.
Hủy hoại theo thời gian.
Thậm chí có cái đã sập.
Và sự can thiệp càng ngày càng mạnh của con người.
Làm cái biến dạng rất là ghê.
Thì thật là đáng tiếc đấy.
Tuy nhiên theo tôi nghĩ.
Thì cái mức độ can thiệp của con người cho đến hiện nay.
Vẫn chưa làm mất được cái cấu trúc và cái hình hài chung.
Tạo nên cái bản sắc của cái khu phố cổ.
Nếu tiếp tục nữa.
nó sẽ gây nguy hiểm nguy cơ lắm
Nhưng mà dừng lại ở đây.
Người ta vẫn còn cảm nhận được cái không khí của khu phố Pháp.
Theo các chuyên gia, nguyên nhân dẫn đến tình trạng di sản kiến trúc đô thị bị mai một thời gian qua.
Xét về mặt pháp lý, do chúng ta không đưa được các công trình kiến trúc tiêu biểu vào đối tượng của di sản để quản lý bảo tồn.
Không có hành lang pháp lý và giải pháp căn bản để bảo tồn thì dù có kiểm kê cũng không giúp gì được cho việc bảo vệ di sản.
Những cái công trình có giá trị đầu tiên, nhà nước phải là người có tính dẫn dắt.
Nếu mà cam kết là bảo tồn thì họ phải trở thành cái quyền tài sản.
Mua lại những cái tài sản đó và sử dụng theo đúng cái mục đích mà giữ bảo tồn nhiều hơn là mục đích sử dụng.
Có nhiều các cái công trình mà chúng ta quá quan tâm đến cái chức năng sử dụng hàng ngày thì chúng ta phá hủy đi những cái chức năng kiến trúc của nó.
Như vậy là ngoài cái chuyện là nhà nước là có cái quyền dẫn dắt, có cái mà sở hữu chung của nhà nước về tài sản.
Thì nắm giữ đó và sử dụng nó và ưu tiên cái giá trị về lịch sử kiến trúc hơn là giá trị sử dụng.
Thì những các cái giá trị của di sản có thể được bảo tồn.
Muốn giữ nó thì phải đồng bộ những cái chính sách, chứ không thể là cứ phó mặc được đâu.
Nhiều khi là phải có cái sự can thiệp của nhà nước để giữ gìn và có cái sự đầu tư của nhà nước để mà bảo vệ.
Chứ không phải là mặc dù đấy là tài sản của cá nhân.
Nhưng khi nó được đánh giá là di sản có giá trị thì nó trở thành của cộng đồng.
Vậy cộng đồng phải có trách nhiệm chứ.
Hà Nội hiện có gần 1.000 biệt thự thuộc diện nhà nước quản lý.
Trong số này chiếm tới 80% bị biến dạng do bị con người cơi nới lấn chiếm.
Để đưa ra được một khung tiêu chí thống nhất giúp nhận biết thế nào là một biệt thự có giá trị về kiến trúc, lịch sử, văn hóa.
Nhằm tìm ra được một giải pháp hợp lý cho công tác quản lý, bảo tồn, bán.
Hay không bán vẫn đang là một ẩn số.
Thưa quý vị và các bạn, một phần vẻ đẹp yêu kiều, cổ kính đặc trưng của Hà Nội thuộc về những công trình kiến trúc Pháp.
Không chỉ có những công trình lớn như nhà hát lớn, phủ chủ tịch, nhà khách chính phủ, bảo tàng lịch sử, bảo tàng mỹ thuật.
Mà còn có hàng trăm căn biệt thự là nơi sinh sống và làm việc của người dân.
Tất cả đều được coi là di sản kiến trúc đặc.
Biệt cần được gìn giữ và bảo tồn.
Nhưng việc bảo tồn ngày nay càng trở nên khó khăn.
Trước dòng chảy của đời sống đô thị hiện đại.
Để hiểu rõ hơn về nội dung này, trong chương trình Góc nhìn văn hóa ngày hôm nay.
Chúng tôi đã mời đến trường quay hai vị khách mời, xin được giới thiệu.
Kiến trúc sư Trần Quốc Bảo, giảng viên khoa Kiến trúc và Quy hoạch, trường Đại học Xây dựng.
Vị khách mời thứ hai là nhà báo Nguyễn Chí Hoan.
trước tiên xin được cảm ơn hai vị khách mời đã nhận lời tham gia chương trình góc nhìn văn hóa của chúng tôi
Thưa hai vị khách mời.
Hiện nay như các vị cũng biết.
Những cái khu biệt thự Pháp nằm trong cái quỹ di sản của kiến trúc.
Vậy thì cái quỹ đó đang được hoạt động cũng như là đang được gìn giữ, duy trì nó như thế nào?
Phải nói kiến trúc thời kỳ Pháp thuộc là một cái kiến trúc rất là đẹp.
Cho đến nay thì nó vẫn còn tồn tại ở cái đất Hà Nội.
Nó trở nên một phần của Hà Nội.
Và nó tạo ra một cái bản sắc của Hà Nội.
Thế thì cái di sản kiến trúc Pháp cho đến nay nó được duy trì như thế nào thì chúng ta cũng phải xem lại vấn đề.
Tức là thứ nhất là chúng ta cũng phải nói qua là những cái công trình công cộng lớn ấy.
Thì phải nói là được bảo tồn khá là tốt.
Còn những cái biệt thự gắn bó với người dân, với người Hà Nội sinh sống cuộc sống của người Hà Nội.
Thì cái bảo tồn chưa được tốt lắm.
Do vậy quỹ này nó xuống cấp rất là nhanh.
Chúng tôi đã làm việc về cái quỹ di sản này.
Chỉ cách đây độ.
chưa đến đây đâu
đến mười năm
Tức là năm 2013 chúng tôi làm về cái di sản biệt thự Hà Nội.
Thì cho đến ngày hôm nay chúng tôi đã thấy là rất nhiều những công trình mà chúng tôi đã đánh giá là thuộc cái dạng di sản.
Thì bây giờ nó đã bị xuống cấp một cách trầm trọng.
Thậm chí đã bị phá bỏ để xây dựng những công trình mới.
Ông có thể giải thích rõ hơn về những cái công trình công cộng tại sao lại được bảo tồn, duy trì tốt hơn?
Công trình công cộng là những công trình mà có khối tích lớn.
Tôi nói ví dụ như là công trình Phủ Chủ tịch, rồi Bắc Bộ Phủ, rồi nhà hát lớn, vân vân.
Thế thì những công trình này là những công trình mà do nhà nước quản lý.
Chính vì vậy mà nó được bảo tồn rất là tốt.
Còn một số công trình thì cũng chưa phải là tốt lắm đâu.
Nhưng mà người ta vẫn có ý thức là bảo tồn.
Ví dụ như là trụ sở một số các cái bộ.
Ví dụ như là trụ sở Bộ Giao thông, trụ sở Tổng Công đoàn, trụ sở của Bộ Khoa học Công nghệ và Môi trường ngày xưa ở chỗ Trần Hưng Đạo đấy.
Còn ví dụ như ở biệt thự thì nó khác hẳn.
Biệt thự thì một số là thuộc nhà nước có quỹ để người ta duy trì.
Ví dụ như là cái khu ngoại giao đoàn chẳng hạn.
Nhưng mà đa phần biệt thự là thuộc về người dân người ta ở.
Thì người dân ta ở mà lại ở trong một cái tình trạng tức là không phải là một gia đình người ta ở.
Mà có thể là 5, 10, thậm chí hơn 10 gia đình hiện nay có khi đang ở trong một cái biệt thự.
Thứ nhất là người ta thực ra người ta cũng có thể có tiền.
Nhưng mà bảo là 10 người này cùng xúm lại, cùng bỏ tiền ra để duy trì.
Thì theo tôi nghĩ đấy là một cái điều nó không tưởng.
Vậy thì chúng ta quản lý chúng như thế nào?
Năm 2013 là Sở Kiến trúc và Quy hoạch.
Kết hợp với trường, phối hợp với trường Đại học Xây dựng.
Thì có tiến hành khảo sát cái quỹ biệt thự xây dựng trước năm 1954.
Và cũng phân ra thành ba cái cấp độ.
Ví dụ như là cấp độ 1 là có giá trị đặc biệt.
Đấy thì anh phải bảo tồn nguyên trạng.
Cái cấp độ 2 có giá trị cao chẳng hạn.
Thì anh có thể là cải tạo một phần.
Và cái loại thứ ba là có giá trị trung bình.
Anh có thể cải tạo một cách tương đối mạnh mẽ hơn.
Còn một cái loại nữa người ta tạm, chúng ta tạm.
Lúc bấy giờ là không còn gọi là loại 4 nữa.
nhưng mà chúng tôi ban đầu thì chúng tôi gọi là loại bốn
Nhưng mà về sau thì chúng tôi cho hẳn nó ra khỏi quỹ di sản.
Tôi cũng được biết chúng ta có luật di sản.
Năm 2013 thì Hà Nội cũng đã ban hành một quy chế quản lý sử dụng các khu biệt thự xây từ trước năm 1954 trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Vậy thì cái luật di sản và cái quy chế này nó áp vào những cái khu biệt thự Pháp mà chúng ta đang nói đến như thế nào?
Trong các cái biệt thự của Hà Nội thuộc về.
Về di sản kiến trúc thuộc địa Pháp đấy.
Thì có một số là thuộc về nhà nước.
Thì riêng cái phần di sản này thì phải nói là cũng dễ bảo tồn.
Tương đối dễ bảo tồn.
Bởi vì là nó thuộc về nhà nước.
Thuộc nhà nước.
Nhà nước có thể áp dụng luật di sản, có thể coi như là đưa các cái quy chế của thành phố vào.
Rồi là bỏ tiền ra.
Nhà nước bỏ tiền ra duy trì cái quỹ di sản này.
Nhưng mà cái phần di sản mà.
Thuộc về nhân dân ấy.
Thuộc về người bình thường ấy.
Thì chúng ta thấy là còn một số tương đối nhỏ.
Vẫn thuộc về một gia đình.
Tức là bây giờ là con là cháu rồi.
Nhưng mà vẫn là thuộc về một gia đình.
Và họ có tương đối.
Tương đối giàu có.
Người ta có tiền.
Và người ta.
Cái cơ bản nhất là người ta phải có ý thức.
Cái tôi muốn nhấn mạnh ban đầu là phải bắt đầu từ ý thức.
Khi anh bắt đầu có ý thức bảo tồn thì anh mới nghĩ đến chuyện.
Là anh giữ gìn cái di sản.
Kể cả một cái biệt thự rất là quý.
Biệt thự của cựu chủ tịch thành phố Trần Duy Hưng ngày xưa.
Thì một tập đoàn lớn người ta đến người ta mua.
Người ta đập báng nó đi.
Bỏ hoàn toàn.
Người ta xây hẳn một cái khách sạn 5 sao.
Thế thì đấy là vấn đề ý thức.
Không phải vấn đề tiền.
Theo tôi nghĩ là.
Nó một tiền là một vấn đề.
Nhưng đầu tiên phải là ý thức.
Khi mà anh bắt đầu có ý thức về việc bảo tồn thì.
Vấn đề là có.
Tiền để bảo tồn hay không là cái việc đi tiếp theo.
Tôi nghĩ là cái câu chuyện của chúng ta.
Cái nút thắt ấy bắt đầu nó được mở ra ở các khu biệt thự Pháp cổ mà lại do tư nhân sở hữu.
Nó khó khăn ở cái việc là do tư nhân sở hữu chứ không phải là do nhà nước quản lý.
Nhưng mà nó vẫn nằm thuộc di sản.
Có một câu hỏi tôi muốn hỏi nhà báo Nguyễn Chí Hoan ạ.
Tôi được biết anh sinh ra lớn lên ở Hà Nội.
Và anh cũng sống trong cái khu biệt thự Pháp cổ ngày xưa.
Vậy thì anh có ý kiến gì về?
Cái nội dung ngày hôm nay chúng tôi đưa ra.
Kiến trúc nó phải nằm trong cái phối cảnh của nó.
Một cái nhà biệt thự rất đẹp.
Thí dụ như là nhà của bác sĩ Tô Tấn Tùng.
Trên cái phố nhà tôi.
Trên cái đầu Lê Thánh Tông.
Bây giờ tất cả xung quanh nó xây lên.
Những cái tòa nhà cao.
Rồi một cái salon của ô tô ở trên đầu.
Chỗ Lê Thánh Tông cắt với Lê Phụng Hiểu.
Tất cả những cái đấy nó lấn át.
Và mình không bao giờ hình dung được cái tòa nhà ấy.
Giống như mình nhìn thấy lúc lúc mình còn bé nữa.
Thì có lẽ là cái ý nghĩa của cái chuyện.
Những cái biệt thự Tây đấy.
Có thể là nó không còn như thế nữa.
Câu hỏi là chúng ta muốn cái gì?
Chúng ta muốn gì khi chúng ta nói đến những biệt thự Pháp?
Tại sao chúng ta lại cần cái di sản kiến trúc đó?
Vì nó là một bản sắc của Hà Nội.
Bản sắc của đô thị.
Nếu chúng ta muốn thế.
Thì chúng ta đã không làm cái việc là phá bỏ nó đi.
Khi tôi nhìn thấy là người ta chặt cây.
Người ta sửa lại cái Đại học Đông Dương.
Là bọn tôi rất là xót ruột.
Nếu mà mình đặt ra vấn đề như thế.
Thì liệu mình có cần thiết là.
Giải tỏa tất cả những cái nhà đang sống trong những cái.
Những cái biệt thự ấy ra không?
Tôi hiểu những cái trăn trở của nhà báo Nguyễn Chí Hoan.
Khi mà anh nói về cái khu phố cũ của anh.
Về hàng cây.
Về những cái kiến trúc Pháp.
Mà hiện nay anh không còn thấy nó hiện hữu nữa.
Nó mất dần đi khỏi cái ký ức của anh.
Và cái câu hỏi của anh là.
Chúng ta có nên giải phóng tất cả những người mà sống trong.
Trong những cái khu biệt thự Pháp không.
Xin mời kiến trúc sư có thể trả lời cái câu hỏi của nhà báo được không?
Như anh Hoan.
Là sinh ra lớn lên.
Trong cái di sản đấy rồi.
Năm nay rồi.
Anh ta thuộc từng cây sấu, cây me.
Từng bờ tường.
Của cái di sản.
Lúc anh Hoan còn bé.
Lúc tôi còn bé.
Thì trong một cái nhà.
Nó cũng chỉ có độ khoảng vài gia đình thôi.
Nhưng bây giờ chúng tôi còn có thể chạy.
Chúng ta có thể trốn tìm.
Chúng tôi có thể bắt ve.
Ở những cái góc cạnh.
Nhưng mà bây giờ khi mà chúng tôi lớn lên.
Thì con cháu chúng tôi.
Còn gì nữa để mà chạy.
Cái vườn cây thì người ta chặt hết rồi.
Người ta xây thêm nhà rồi.
Làm sao mà có cây có chỗ tìm rồi.
Rồi như anh Hoan nói.
Khi mà ta muốn nhìn một cái công trình kiến trúc ấy.
Thì chúng ta phải nhìn trong một cái bối cảnh của nó.
Thế thì bây giờ anh Hoan vừa mới nói một cái biệt thự.
Kể cả được bảo tồn tuyệt vời.
Giữ nguyên như thời Pháp.
Nhưng mà xung quanh một cái biệt thự như vậy.
Thông thường nó chỉ có 3 tầng thôi.
Tức là nó chỉ cao được khoảng hơn một chục mét.
Thế nhưng mà chung quanh đấy là.
Các cái công trình công cộng.
Những khách sạn.
Hơn 10 tầng.
20 tầng.
Che hết đi.
Liệu việc giữ một cái ngôi nhà.
Ở trong cả một cái rừng nhà cao tầng như vậy.
Thì nó còn có ý nghĩa gì nữa đâu.
Tôi thì tôi nghĩ là.
Nếu mà chúng ta giữ.
Là chúng ta phải giữ.
Cả một cái khu phố.
Cả một tuyến phố.
Chứ chúng ta không đơn thuần là chỉ giữ một ngôi nhà.
Cái một ngôi nhà thế.
Xong rồi một rừng cao ốc xung quanh.
Thì cái ngôi nhà đấy.
Kể cả chúng ta có giữ gìn đến mức tuyệt vời.
Thì cũng chẳng còn ý nghĩa gì nữa.
Cả nó lọt thỏm vào trong cái rừng biệt thự này.
Khi mà chúng tôi làm về vấn đề này.
Thì chúng tôi cũng có.
Đưa ra một số các cái.
Tất nhiên đấy chỉ là ý kiến của kiến trúc sư thôi.
Chứ còn biến nó thành thực tế.
Thì cũng là một cái việc.
Nó cũng rất là khó.
Chúng tôi có thể bảo tồn là theo diện.
Tôi nói ví dụ cả một cái khu ngoại giao đoàn.
Hiện nay nó vẫn được bảo tồn khá là tốt.
Hoặc là những cái.
Cái khu mà.
Thuộc về nhà nước quản lý.
Thì nó vẫn còn tương đối tốt.
Thế thì chúng ta là bảo tồn theo diện.
Ngoài ra thì chúng ta có thể bảo tồn theo tuyến.
Ví dụ cả một cái tuyến phố Phan Đình Phùng chẳng hạn.
Bây giờ chúng ta thấy biệt thự ở đấy vẫn còn rất là đẹp.
Tương đối thôi.
Chứ cũng không đẹp bằng cái khu ngoại giao đoàn được.
Rồi cây cối nó vẫn còn tương đối.
Thế thì chúng ta có thể bảo tồn theo tuyến.
Thế còn thứ ba là bảo tồn theo điểm.
Tức là chúng ta bảo tồn cái biệt thự mà nó có giá trị.
Khi mà chúng ta bảo tồn theo điểm đấy.
Thì chúng ta phải có một cái quy định.
Tức là nếu mà cái biệt thự này là có giá trị đặc biệt.
Thì chúng ta phải quy định là.
Cách nó đến một số mét nhất định.
Mới được phép xây nhà.
Rồi cách nó đến một vài trăm mét.
Thì mới được phép xây nhà cao tầng.
Ví dụ như vậy.
Thì cái điểm mà chúng ta muốn bảo tồn đấy.
Nó mới có ý nghĩa.
Chứ còn nếu mà chúng ta.
Chỉ chăm chăm mà chúng ta bảo tồn đúng một cái biệt thự đấy.
Mà chúng ta không chú ý gì đến bối cảnh xung quanh nó.
Thì nhà một cái rừng cao ốc nó mọc lên.
Thì cái biệt thự đây chúng ta bảo tồn vô nghĩa.
Tôi đồng ý với cả ý kiến của kiến trúc sư.
Trong cái việc là.
Có thể chúng ta bảo tồn những khu biệt thự Pháp.
Theo diện, theo tuyến và theo điểm.
Vậy thì cái việc quản lý khai thác quỹ biệt thự ở đây.
Chúng ta đã bộc lộ những cái bất cập như thế nào?
Một cái biệt thự có thể là đẹp hay không đẹp.
Nó không phải là do nó được xây như thế nào.
Nó do cái phối cảnh của nó.
Thế thì cái phối cảnh của Hà Nội.
Nó thay đổi một cách không thể lường được.
Và cái sự không lường được đấy là.
Chuyện của người quản lý.
Như là chuyện cứu gì rồi cô Ảo nói.
Anh không thể giữ một cái nhà.
Nếu anh thay đổi cả tuyến phố.
Thì tôi nghĩ.
Là mình sẽ đi đến cái điểm.
Chốt trong cái cuộc nói chuyện của mình.
Tức là mình sẽ giữ cái ngôi nhà này ngôi nhà kia bằng cách nào?
Tại sao mình lại phải giữ nó?
Nếu mà tất cả đều thay đổi.
Nếu phố Huế thay đổi.
Nếu hàng bài thay đổi.
Tất tần tật.
Tại sao lại phải giữ lại một ngôi nhà trên cái chỗ đấy?
Giữ bằng cách nào?
Thì tôi nghĩ là.
Đấy là toàn bộ câu chuyện của một đô thị.
Ngôi nhà ở đầu Lý Thường Kiệt cắt Hàng Bài.
Ngôi nhà ấy.
To đẹp và sâu.
Rộng đến tít cái phố đằng sau.
Nhưng bây giờ nó hoàn toàn là một bãi đất trống.
Và sẵn sàng xây lên một cái chung cư.
Bên cạnh Tam Kỳ Phổ Độ.
Chẳng có vấn đề gì cả.
Khi mà cái chỗ ấy bị san bằng đi.
Và xây lên một cái tòa nhà cao tầng.
Nhưng mà kiến trúc nó không phải là một hai tòa nhà.
Theo tôi hiểu.
Thì kiến trúc nó là phối cảnh.
Tôi thì cũng sinh ra và lớn lên trong một khu tập thể.
Thì ngày xưa.
Tôi cũng đã từng chứng kiến khu tập thể của tôi nó như thế nào rồi.
Và bây giờ khi mà tôi đã trưởng thành.
Tôi quay lại.
Thì nó cũng khác xưa rất nhiều.
Chúng ta dễ dàng chấp nhận cái chuyện đấy.
Cuộc sống thì luôn luôn thay đổi.
Và những người dân họ sinh sống trong đấy.
Thì họ cần có cái không gian.
Họ cần có một sự cái công năng sử dụng.
Thì họ phải nới dần ra.
Và bây giờ như anh thấy đấy.
Những cái khu tập thể cũ cũng là di sản của Hà Nội.
Có một việc nữa tôi muốn trao đổi với cả các vị ở đây.
Đấy là cái sự kiện ngôi nhà 107 Trần Hưng Đạo ở Hà Nội.
Và bị đổ sập năm 2000.
Chắc là cái sự kiện đấy thì kể cả kiến trúc sư cũng như nhà báo nắm rất rõ.
Vậy thì điều cấp thiết nhất đối với những cái căn nhà Pháp xây đã hết hạn sử dụng là gì?
Đối với cái biệt thự ấy.
Cái niên hạn sử dụng của nó lên đến hàng trăm năm.
Thế nhưng mà không có nghĩa là hết 100 năm là không thể sử dụng được nữa.
Nhiều cái nhà của Hà Nội xây dựng.
Trên 100 năm ở Hà Nội là nhiều rồi.
bây giờ chúng ta là hai nghìn hai mươi
Tức là những cái ngôi nhà mà xây dựng trước năm 1920.
Nhưng mà chúng ta chuyển sang châu Âu thì chúng ta thấy những cái công trình mà xây dựng từ cách đây hàng nghìn năm.
Nó vẫn tồn tại.
Như vậy thì nói là đến hết 100 năm công trình này đổ à?
Không, không có đâu.
Hết 100 năm.
Nhưng mà anh nếu mà cái công trình đấy anh vẫn tiếp tục được bảo dưỡng tốt, phục chế rồi bảo tồn rồi nâng cấp cho nó.
Thì chúng ta vẫn tiếp tục hoàn toàn có thể sử dụng được 100 năm, 200 năm, 300 năm.
Như vậy thì chúng ta phải thấy rằng là.
Cái gọi là 100 năm đấy chỉ khi là chúng ta cứ để kệ nó đấy.
Thì sau 100 năm đúng là phải bỏ đi thật.
Nhưng mà trong quá trình sử dụng chúng ta luôn luôn bảo dưỡng nâng cấp nó.
Thì chúng ta có thể sử dụng hoàn toàn là vượt qua cái con số đấy.
Có một cái, tôi nghĩ là một cái giai thoại thì đúng hơn.
Tức là chính phủ Pháp tức là có khuyến cáo là những công trình xây dựng từ năm 1920 trở về trước là hết hạn sử dụng, là không nghĩ là nó đổ đâu. Không.
Tôi không nghĩ là như vậy.
Hoàn toàn là những công trình đấy chúng ta có thể.
Vẫn tiếp tục sử dụng được nếu mà chúng ta vẫn tiếp tục bảo trì, nâng cấp nó.
Tôi nghĩ đấy là bên chính phủ Pháp họ chỉ cảnh báo cho mình biết là cái thời điểm đã hết hạn của các khu biệt thự thôi.
Chứ không phải là hết hạn là chúng ta không sử dụng được nữa.
Vâng ạ, cái hạn nó cũng chỉ là một khái niệm tương đối thôi.
Thế bây giờ quay lại là vấn đề là có cái ngôi nhà ở chỗ Trần Hưng Đạo nó bị đổ.
Thì cái thời gian đấy chúng tôi cũng đã đến khảo sát rồi.
Thực ra nếu mà cái công trình đó mà giữ nguyên trạng, mà được tu bổ.
Tốt. Tôi nghĩ đấy là một cái biệt thự còn tồn tại là khá lâu.
Nhưng mà cái nhà đấy đã được cải tạo theo cái kiểu gọi là thêm thắt chức năng vào.
Đưa các cái phần mà nó không đáng phải chịu đựng.
Chúng tôi là kiến trúc sư, chúng tôi thiết kế cái móng nhà này chỉ để xây 3 tầng.
Thế bây giờ anh đội lên anh làm 5, 6 tầng.
Rồi anh ghé các cái công trình khác vào đấy.
Thì đương nhiên là nó đổ.
Thì cái nhà Trần Hưng Đạo nó đổ.
Là bởi vì là người ta đã thay đổi cái công năng sử dụng của nó.
Người ta đã gá vào đấy cả một cái phần nhà khác.
Và nó làm cho cái phần móng và cái phần tường của nó không chịu nổi.
Từ cái ngôi nhà 107 Trần Hưng Đạo thì chúng ta có cái rút được kinh nghiệm gì?
Trong cái việc mà giữ gìn những ngôi nhà Pháp cổ không ạ?
Cũng từ đấy thì người ta cũng thấy một cái chuyện là.
Khi mà anh đã biến đổi cái chức năng của ngôi nhà.
Cái công năng của ngôi nhà.
Khi mà anh thêm cơi nới thêm nó vào nó nhiều quá.
Thì nó có thể là nó đổ đấy.
Ngay cái biệt thự chỗ Nam Đặng Dung ngày xưa tôi ở.
Nó chỉ là một cái biệt thự 3 tầng.
Thế nhưng mà hiện nay thì người ta cơi lên 4 tầng.
Tôi thấy các cái cốt thép nó bắt đầu hở ra rồi.
Vì nhà tôi ở đấy mà.
Nhưng mà cũng không có ai cái cốt thép cầu thang.
Không có ai chat lại cả.
Thép nó bắt đầu nó rỉ rồi.
Rồi là thép của cái phần hiên cũng người ta cũng không trát lại thì nó gì.
Thì theo tôi nghĩ đấy là cái nguy hiểm đó.
Những người ở người ta đấy, người ta cứ làm cái phòng của người ta thôi.
Người ta không biết gì đến cả cái công trình cả.
Thì theo tôi nghĩ đấy là một cái chuyện mà chính quyền.
Theo tôi nghĩ cũng không thể nào mà gần như là bỏ mặc.
Cái người dân ta muốn làm gì thì làm.
Mà cũng phải có một cái sự quản lý như thế nào đấy để.
Anh làm gì thì làm.
Đương nhiên là người ta có cái quyền để người ta phải.
nâng cao cái chất lượng của cuộc sống người ta
Nhưng không được vi phạm đến cái quyền lợi của người khác.
Tôi chưa nói về bảo tồn di sản.
Nhưng anh làm cái công trình nó đổ.
Không chỉ bản thân anh mà những người hàng xóm của anh.
Cũng có thể thành nạn nhân.
Thế thì theo tôi là rất rất nguy hiểm.
nếu mà chính quyền chẳng có cái giải pháp gì
Cứ để mặc cái ông nào ở trên tầng 3.
Thì sân lên tầng 4, ông nào tầng 2 thì chìa ra ngoài, vân vân.
Thì nó sẽ đổ.
Thì đấy là cái chuyện mà theo tôi nghĩ là.
Cái ngôi nhà ở Trần Hưng Đạo là một cái cảnh báo. Và.
Sẽ còn những ngôi nhà khác sẽ đổ.
Nếu mà chúng ta vẫn cứ tiếp tục làm như hiện nay.
Hệ thống biệt thự cổ ở Hà Nội khá phong phú.
Mỗi ngôi nhà là một công trình kiến trúc mang tính nghệ thuật.
Chứa đựng những giá trị di sản quý giá.
Thể hiện dấu ấn lịch sử của thủ đô hơn 1.000 năm văn hiến.
Tuy nhiên, trong vài năm trở lại đây.
Hầu hết các công trình này đã xuống cấp trầm trọng.
Nhiều nhà đã biến dạng hoàn toàn do sự quá tải về công năng.
Và tự ý sửa chữa theo kiểu chắp vá manh mún.
Có những cái biệt thự thì có một chủ sở hữu.
Có biệt thự thì nhiều chủ sở hữu.
Mà biệt thự mà nhiều chủ sở hữu ấy.
Thì nó xuống cấp nhanh lắm.
Bởi vì như người ta nói, tức là cha chung không ai khóc.
Trong cái nền kinh tế thị trường hiện nay.
Thì các cái biệt thự ấy,
Nếu mà người ta khai thác ấy.
Thì người ta cũng có được lợi nhuận.
Thế thành ra là người ta cũng cố gắng.
Tận dụng khai thác cái giá trị của biệt thự.
Để làm ăn kinh tế.
Và những cái khai thác này đôi khi.
Là nó vượt quá cái giới hạn cho phép.
Đối với một cái công trình mà.
Được đánh giá là phải bảo tồn.
Trước thực trạng đó, mới đây.
Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội yêu cầu.
Xây dựng danh mục và quy chế quản lý.
Qua đó tạm dừng xem xét cấp phép phá rỡ.
Cải tạo, sửa chữa các công trình biệt thự.
Các công trình nhà cổ, công trình kiến trúc có giá trị.
Xây dựng trước năm 1954 trên địa bàn thành phố.
Cần phải rà soát kỹ.
Và phân loại rất là rõ.
Tất cả các loại biệt thự.
Nhưng mà cái bước thứ hai.
Là cần phải có một cái hệ thống.
Kiểm tra, kiểm soát.
Của cái chính quyền địa phương.
Thí dụ như là các phường, các quận.
Cần phải nắm được cái quỹ di sản này.
Và theo dõi nó.
Theo tôi là cần phải có công khai hóa.
Công khai các cái biệt thự.
Để cho người dân người ta nắm biết được.
Cái nào nhà nước quản lý.
Những cái nào người dân quản lý.
Và cái mức độ được phép của người ta là như thế nào.
Tức là cái quy chế nó phải rõ.
Thì mới có thể quản lý được cái biệt thự này.
Hệ thống biệt thự cổ ở Hà Nội.
Là nguồn tài nguyên có giá trị.
Chứa đựng cả giá trị về văn hóa và phát triển du lịch.
Nên chăng cần có giải pháp sử dụng.
Khai thác và quản lý hiệu quả.
thưa quý vị khách mời
Hiện nay có hai luồng ý kiến.
Một là phải giữ lại hết, bảo tồn nguyên trạng.
Không nên phá bỏ hoặc là chuyển đổi công năng.
Của các khu biệt thự Pháp cổ.
Hai là chỉ có một số công trình.
Có ý nghĩa văn hóa lịch sử lớn.
Thì được các chuyên môn thừa nhận.
Thì mới được giữ lại nguyên trạng.
Còn các biệt thự đã quá xuống cấp.
Hoặc không có giá trị gì.
Thì cải tạo theo hướng phù hợp hơn.
Với thực tế, phù hợp với cả cái.
Cái nguyện vọng của người sử dụng nữa.
Vậy thì quan điểm của các vị như nào?
Với những hai luồng ý kiến trên.
Tôi cũng nhớ cái câu chuyện ra.
Cũng cách đây những năm.
Khi chúng tôi làm việc này đấy.
Thì có một người thầy của chúng tôi.
Bảo muộn rồi cậu ơi.
Thầy cũng sinh ra lớn lên ở Hà Nội.
Nhưng mà thầy hơn tuổi chúng tôi rất nhiều.
Muộn rồi. Bây giờ Hà Nội bây giờ hỏng rồi.
Không thể giữ được.
Cho nên các cậu đừng có bàn về cái chuyện giữ đó nữa.
Đấy cũng là một cái luồng ý kiến.
Tức là theo tôi nghĩ là.
Một số người thì cho rằng là.
Nó bị phá vỡ quá nhiều rồi.
Bây giờ nó không còn cái gì để mà.
Bảo tồn nữa.
Riêng với chúng tôi là những người làm công tác bảo tồn.
Thì chúng tôi thấy rằng là có thể có những cái khu vực.
Chứ nhà của anh Hoan ấy.
Thì đúng là nó gần như là bị phá vỡ hoàn toàn.
Cái khu phố đường cái phố Huế.
Bây giờ mà chúng ta đi thì không còn.
Sự cảm nhận gì.
Đến cái nhà bách hóa tổng hợp.
Mà người ta còn phá đi, người ta xây cái Tràng Tiền.
Plaza thì còn cái gì?
Gọi là của phố Huế nữa.
Rạp tháng 8 cũng thay đổi.
Hoàn toàn các cái ngôi nhà biệt thự.
Ở trên thế giới thì gần như là không còn.
Như vậy thì đúng là có.
Có những cái nơi, có những cái khu phố của Hà Nội.
Những cái phố của Hà Nội.
Hoặc là những cái ô phố của Hà Nội.
Phải nói về mặt bảo tồn là.
Không còn gì để mà bảo tồn nữa.
Nhưng mà nó vẫn còn những cái nơi.
Mà có thể bảo tồn được thì tại sao?
Chúng ta lại không bảo tồn? Tôi nói ví dụ như.
Cái khu Ba Đình, quảng trường gần quảng trường Ba Đình.
Một phía là.
Ở giữa là một lô.
Những cái nhà Pháp rất là lớn.
Ví dụ như những nhà công cộng, ví dụ như là phủ chủ tịch.
Ví dụ như là Ban Chấp hành Trung ương Đảng.
Ngày xưa là trường.
Rồi trụ sở của.
Bộ Tư pháp.
Ngày xưa là trường nữ học Pháp.
Rồi trụ sở của Bộ Ngoại giao.
Bên cạnh đó.
Thì ở về phía Nam chúng ta thấy.
Còn rất nhiều biệt thự.
Là khu ngoại giao đoàn.
Rất đẹp. Bây giờ hồi tôi có dẫn.
Các em sinh viên khi mà tôi giảng về vấn đề này.
Thì dẫn các em sinh viên đi thực tế.
Thì các em bảo ôi, cái khung này đẹp thế thầy.
Bảo Hà Nội ngày xưa.
Nó đẹp như thế đấy, nhưng mà bây giờ.
Nó chỉ còn có cái chỗ khu này.
Là người ta giữ lại được là nó đẹp thôi.
Thế rồi là phía bắc của nó.
Phan Đình Phùng.
Hùng Vương cũng còn một số biệt thự.
Và cũng đẹp.
Đường phố thì cũng còn rất là nhiều cây.
Những cái gốc xấu mà chúng tôi.
Bắt ve ngày xưa vẫn còn.
Đây là ý kiến của riêng tôi ạ.
Chúng ta phải nhìn nhận là.
Cái khu vực nào có.
Còn có thể bảo tồn được.
Thì chúng ta mới nghĩ đến chuyện bảo tồn.
Còn những khu vực nào mà.
Nó không còn cái để bảo tồn nữa.
Thì chúng ta nên bỏ đi.
Để cho người ta xây mới đi, để cho người ta.
Đáp ứng được cái cuộc sống mới của họ đi.
Thế còn cái nơi mà chúng ta có thể bảo tồn được.
Chúng ta đã đánh giá rồi.
Biệt thự này, biệt thự A.
Biệt thự B, biệt thự C.
Những cái biệt thự này là.
Có cái giá trị đặc biệt.
Thì chúng ta bảo tồn gần như là nguyên dạng.
Người ta gọi là bảo tồn nguyên trạng đấy.
Còn những cái biệt thự mà có giá trị.
Cao thì chúng ta.
Có thể là cải tạo nhưng mà.
Chúng ta cũng phải cố gắng.
Tức là cái cải tạo của chúng tôi mong muốn tức là.
Anh có thể cải tạo cái bên trong.
Cho nó phù hợp với cuộc sống mới.
Bây giờ chúng ta không thể nào mà.
Cái cuộc sống của thế kỷ 21 này không thể nào giống.
Cuộc sống của những năm đầu thế kỷ 20 được.
cho nên là cái nội thất của chúng ta phải
Có thể là người ta phải cải tạo, cái đấy đương nhiên.
Nhưng mà cố gắng giữ cái bên ngoài từ những chi tiết.
Cho nên cái màu sơn vàng vàng của nó.
Chúng ta giữ được. Thế là.
Đã là tốt lắm rồi. Và cũng cũng nên.
Chỉ nên giữ, tức là giữ theo như tôi vừa mới nói.
Tức là giữ theo cả một cái diện.
Cả một cái khu vực.
Mà chúng ta còn có thể.
Nó còn giá trị để mà giữ.
Chứ còn những cái chỗ nào không còn giá trị.
Là chúng ta bỏ đi. Rồi những cái tuyến phố nào.
Mà chúng ta cảm thấy là.
Còn nhiều các cái biệt thự đẹp.
Thì trên cơ sở đó thì chúng ta lại.
Đánh giá từng cái biệt thự này.
Ở cấp độ nào để chúng ta giữ gìn.
Bảo tồn theo từng cấp độ. Câu chuyện của ông.
Khiến tôi nhớ đến một cái buổi cà phê với tôi.
Với kiến trúc sư Đặng Thái Hoàng.
Ở ngã tư Bà Triệu và Tô Hiến Thành. Chúng tôi ngồi.
Ngay bên cạnh đấy là một biệt thự bỏ không.
Khoảng hơn 10 năm nay.
Và kiến trúc sư Đặng Thái Hoàng có nói rằng.
Chính những cái biệt thự bỏ không như này.
Mới còn giữ được cái giá trị kiến trúc của nó.
Đương nhiên khi không đụng chạm.
Gì vào nó thì nó vẫn chịu tác động.
Của thiên nhiên thì nó cũng xuống cấp.
Nhưng mà cái theo tôi nghĩ cái giá trị.
Di sản kiến trúc Hà Nội nó xuống cấp do thiên nhiên.
Không phải là lớn mà gì nó xuống cấp.
Cho chính là con người chúng ta đây ạ.
Chúng ta tự cơi nới.
Chúng ta tự đập bỏ. Chính vì thế mà.
Anh Đặng Thái Hoàng nói rằng là.
Cái biệt thự bỏ không đấy là.
Nó còn được nguyên trạng.
Xin được cảm ơn những ý kiến mà tôi nghĩ là rất thú vị.
Của kiến trúc sư Trần Quốc Bảo.
Và cảm ơn hai vị khách mời đã nhận lời.
Tham gia chương trình Góc nhìn văn hóa của chúng tôi.
Thưa quý vị và các bạn, trong con mắt của người yêu Hà Nội.
Biệt thự Pháp cũ được xây dựng trước năm 1954.
Là phần không thể thiếu.
Như một nốt nhạc trong bản hòa ca ca ngợi.
Nét đẹp cổ kính rêu phong.
Thăng trầm nhưng cũng đầy lãng mạn của Hà Nội.
Giờ đây nhiệm vụ quan trọng đặt ra đối với.
Cơ quan chức năng cũng như giới chuyên môn.
Chính là việc xác định thái độ ứng xử với di sản.
Không chỉ bảo tồn và phát huy.
Giá trị của công trình đơn lẻ.
Cho khu phố cổ mà phải là một cấu trúc.
Đảm bảo tính hiện hữu khả thi.
Và các yêu cầu thực tế khác.
Chương trình Góc nhìn văn hóa chúng tôi xin tạm dừng ở đây.
Xin chào và hẹn gặp lại.